Năm 2019 tiếp tục là năm thành công của Agribank trong giai đoạn tái cơ cấu.
Bám sát chủ trương chỉ đạo của Đảng, Chính phủ, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Các bộ ngành Agribank triển khai đồng bộ hiệu quả nhiều giải pháp phù hợp.
Hoạt động kinh doanh của Agribank tiếp tục tăng trưởng, các chỉ số về hiệu quả kinh doanh tăng cao.
Hoàn thành vượt mức kế hoạch về chỉ tiêu lợi nhuận.
Đây được xem là tiền đề cho năm 2020 tiếp tục bứt phá.
Năm 2019 là năm thứ tư Agribank triển khai tái cơ cấu giai đoạn hai.
Cũng là thực hiện chiến lược kinh doanh giai đoạn 2016-2020 gắn với xử lý nợ xấu và quá trình cổ phần hóa.
Agribank đã cơ bản hoàn thành các mục tiêu đề ra, nâng cao năng lực tài chính.
Kiểm soát nâng cao chất lượng tài sản, nhất là chất lượng tín dụng, giảm nợ xấu.
Tăng trưởng tiến dụng được kiểm soát phù hợp với mục tiêu đề ra.
Nguồn vốn huy động tăng trưởng bảo đảm an toàn thanh khoản.
Tiếp tục triển khai các công việc liên quan.
Chuẩn bị cổ phần hóa và sẵn sàng triển khai khi có quyết định phê duyệt.
Agribank tiếp tục khẳng định sự kiên định của một thương hiệu gắn với sứ mệnh nông nghiệp.
Nông dân, nông thôn luôn tiên phong, chủ lực cung ứng tín dụng.
Sản phẩm dịch vụ tiện ích cho nền kinh tế, đặc biệt là lĩnh vực tam nông.
Vốn tín dụng Agribank chiếm tỷ trọng lớn trong tổng dư nợ gần 2 triệu tỷ đồng.
Lĩnh vực nông nghiệp nông thôn tại Việt Nam.
Bên cạnh việc thực hiện cho vay theo chủ trương của chính phủ.
Để tạo thuận lợi, hỗ trợ người dân, doanh nghiệp tiếp cận vốn vay và sử dụng dịch vụ ngân hàng.
Agribank không ngừng đơn giản hóa thủ tục cho vay, cải tiến mô hình, phương thức cho vay.
Kết hợp với chính quyền địa phương, hội nông dân, hội phụ nữ, các tổ chức chính trị xã hội.
Tôi nghĩ là cái vốn ngân hàng nó luôn là cái nền tảng trong cái vấn đề để phục vụ cho nông nghiệp.
Nhất là những người chăn nuôi như chúng tôi.
Có vốn ngân hàng trong suốt thời gian dài nhiều năm nay thì có nhiều lúc mình phải chao đảo.
Mình mở trang trại, mình nuôi chăn nuôi hoặc là mình trồng cây.
Nếu cần là mình mượn vốn và ngân hàng sẵn sàng đáp ứng.
Năm 2019 tiếp tục được khẳng định khi Agribank là quán quân các ngân hàng thương mại.
Được vinh danh vị trí thứ 8 trong bảng xếp hạng VNR 500.
Top 20 trong danh sách xếp hạng 1.000 doanh nghiệp nộp thuế thu nhập doanh nghiệp lớn nhất Việt Nam.
Góp phần khẳng định uy tín.
Hình ảnh thương hiệu Agribank. Tăng tốc và bứt phá trong năm 2019 để tiếp tục tạo tiên đề cho năm 2020.
Mặc dù còn rất nhiều khó khăn phía trước.
Song với các chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách của nhà nước và sự đồng thuận.
Quyết tâm của tập thể cán bộ, người lao động, Agribank hướng đến mục tiêu cổ phần hóa.
Đưa Agribank ngày càng phát triển vững mạnh, đạt được những bước đột phá mới.
Tiếp tục giữ vững vị trí ngân hàng thương mại hàng đầu Việt Nam.
Giữ vai trò chủ đạo về cung ứng tiến dụng, sản phẩm dịch vụ ngân hàng.
Tiện ích phục vụ phát triển nông nghiệp nông thôn.